Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết hôm nay, ngày 16 tháng 5 của chúng tôi. Thưa quý vị, miền Bắc nước ta có thời tiết tương đối mát mẻ từ đầu tháng 5 đến giờ. Điều này là khác biệt so với những năm trước. Thông thường tháng 5 thường ghi nhận những mức nhiệt.
Độ rất cao ở nhiều tỉnh thành tại miền Bắc nước ta. Tuy nhiên, hiện nay thời tiết miền Bắc lại khá mát mẻ so với cùng kỳ hàng năm. Ngày 15 tháng 5, miền Bắc tăng nhiệt một chút, đầu giờ chiều nhiệt độ ở Hà Nội là khoảng 37 độ C.
Các khu vực lân cận chênh lệch từ 1 đến 2 độ C. Đông Bắc Bắc Bộ và Tây Bắc Bộ thì mát hơn.
Nhiệt độ ở mức từ 31 đến 32 độ C, nhiệt độ cảm nhận thực tế ngoài trời.
Nhưng từ chiều tối ngày 15 đến sáng ngày 16 tháng 5, gió đông bắc về.
Nên nhiệt độ ở phần lớn các tỉnh thành miền Bắc lại giảm từ 3 đến 4 độ C.
Trời có mưa, chủ yếu là mưa vừa. Đông Bắc Bắc Bộ có khả năng mưa to.
Nhiệt độ cao nhất ở Hà Nội vào chiều thứ năm chỉ ở mức từ 33 đến 34 độ C.
Đông Bắc Bộ, Lạng Sơn, Cao Bằng dưới 30 độ C.
Từ thứ sáu, nhiệt độ miền Bắc sẽ tăng dần nhưng rồi kiểu thời tiết như trên sẽ lặp lại.
Vào khoảng ngày 19 đến 21 tháng 5, tức là miền Bắc lại có gió đông bắc, mưa và trời mát hơn.
Theo dự báo hiện tại trong nửa cuối tháng 5 ở miền Bắc sẽ có một đợt nắng nóng.
Nắng nóng là khi nhiệt độ không khí cao nhất trong ngày từ 35 độ C trở lên đến dưới 37 độ C.
Đợt nóng này ở miền Bắc được dự báo là sẽ bắt đầu từ ngày 24 tháng 5 và kéo dài khoảng 3 ngày.
Nhiệt độ cảm nhận cao nhất trong ngày ở Hà Nội sẽ lên khoảng 40 độ C.
Nhưng nhiều khả năng là nắng nóng sẽ không đến mức gay gắt.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong ngày hôm nay 16 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội mưa rào và dông vài nơi, chiều tối và đêm mưa vừa mưa to và dông, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có thể xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 31 độ C. Phía.
Tây Bắc Bộ ngày nắng, chiều tối và đêm mưa vừa, mưa to và dông, có nơi mưa rất to.
Nhiệt độ từ 22 đến 31 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ mưa rào và dông vài nơi, chiều tối và đêm mưa vừa, mưa to và dông, có nơi mưa rất to.
Nhiệt độ từ 23 đến 31 độ C.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mưa rào và dông vài nơi.
Chiều tối và đêm mưa rào và rông rải rác, cục bộ mưa to, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 24 đến 33 độ C.
Đà Nẵng đến Bình Thuận, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều mưa rào và rông rải rác, đêm mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông nam đến đông cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ C.
Tây Nguyên, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và tối mưa rào và rải rác rông, cục bộ mưa vừa, mưa to, sau mưa rào vài nơi.
Nhiệt độ từ 22 đến 35 độ C.
Nam Bộ ngày nắng, miền Đông nắng nóng, chiều tối và tối mưa rào và rải rác rông, cục bộ mưa vừa mưa to, sau mưa rào vài nơi.
Gió nhẹ, nhiệt độ từ 25 đến 36 độ C.